Những điệu xoang không còn bỡ ngỡ, tiếng cồng chiêng đã bay bổng và vang xa.
Giờ đây nhiều em học sinh trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã trở thành những nghệ nhân nhí.
Tại các lễ hội của buôn làng.
Đó là nhờ vào kết quả của hơn 10 năm đưa cổng chiêng, múa xoang vào giảng dạy.
Tại các trường cho học sinh đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Kon Tum.
Trường tiểu học và trung học cơ sở Vinh Quang tại thành phố Con Tum.
Là một trong những đơn vị thực hiện tốt việc duy trì truyền dạy cồng chiêng múa xoang.
Cho học sinh dân tộc thiểu số.
Hiện tại nhà trường có 8 đội cồng chiêng và múa xoang ở 4 khối lớp.
Với hơn 450 em học sinh của trường tham gia.
Tại các cuộc thi do ngành giáo dục tỉnh Kon Tum phát động.
Trường luôn có đông đảo học sinh tham gia biểu diễn và đều đạt giải cao.
Khi em tham gia cồng chiêng múa son thì em thấy rất là vui.
Và cùng giao lưu với các bạn ở nơi khác nữa.
Giáo dục học sinh ngoài cái việc.
Thúc đẩy cái việc học tập các em.
Giáo dục các em các kỹ năng.
Trong đó có các kỹ năng bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc.
Hiện nay, ngành giáo dục thành phố Kon Tum có 19 đội cồng chiêng múa xoang.
Với hơn 1.000 học sinh tại các trường trên địa bàn thành phố tham gia.
Các trường cũng đã mời nghệ nhân trực tiếp truyền dạy cồng chiêng múa xoang.
Cho các em học sinh.
Nhằm phát huy và bảo tồn, lưu giữ bản sắc văn hóa của dân tộc.
Thì đã đưa tiếng dân tộc vào trong trường học.
Vào thành nội dung dạy học chính thức.
Đối với tiếng Gia Rai và Ba Na.
Đối với những trường mà có học sinh là người dân tộc thiểu số.
Và qua đó phòng giáo dục còn chỉ đạo các trường.
Tổ chức rất là nhiều các buổi ngoại khóa cho các em.
Như là tổ chức tập múa xoang, tập đánh cồng chiêng.
Là vận động các em học sinh tham gia mặc trang phục dân tộc.
Vào sáng thứ hai đầu tuần cũng như vào các ngày lễ lớn.
Với đặc thù là tỉnh miền núi.
Việc đưa cồng chiêng múa xoang vào truyền dạy tại các trường học.
Gắn với các hoạt động văn hóa của dân tộc.
Gần gũi với các em học sinh đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Các em yêu thích đến trường.
Chính vì vậy, nền nếp học tập và chất lượng giáo dục.
Tại các nhà trường trên địa bàn tỉnh Kon Tum được nâng lên.
Các em chính là các hạt nhân giữ lửa.
Cho các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc mình.